Đã có kết quả giám định những mẫu kẹo được bán trước cổng trường học trên địa bàn.
Lãnh đạo Công an tỉnh Lạng Sơn khẳng định những mẫu kẹo này không chứa chất ma túy.
Trong ngày 30 tháng 11, Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra một số cơ sở kinh doanh bán hàng tạp hóa trên địa bàn thành phố.
Phát hiện thu giữ một số loại kẹo không có chữ tiếng Việt, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an lấy mẫu kẹo trên để giám định.
Kết quả xác định các mẫu trên không chứa chất ma túy.
Tuy nhiên, đây là các sản phẩm trên bao bì có chữ nước ngoài, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm, ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.